Lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các bị can sau đây. 1. Vân Trọng Dũng sinh năm 1967, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư 212 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp hcm.
2. Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1966, nguyên kế toán trưởng Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư Nguyễn Tri Phương số 7A Thành Thái, phường 14, quận 10, tp hcm.
Cả hai bị can trên đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3, điều 219 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
sau khi viện kiểm sát nhân dân tối cao phê chuẩn vào ngày tám tháng bảy năm hai nghìn mười chín

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nữ sinh 19 tuổi trong nhà trọ ở phường 15 quận Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh bị sát hại.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera.
Cơ quan công an xác định được kẻ gây án và đang kêu gọi đối tượng này ra đầu thú.
Trích xuất camera trong khu vực, công an xác định được một thanh niên đi xe máy đội mũ hồng.
Mặc áo khoác xám có nhiều biểu hiện khả nghi.
Hung thủ được xác định là nam thanh niên sinh năm 2000, quê ở Đồng Nai.
Hiện công an đang làm việc với gia đình nghi can để vận động ra đầu thú.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 7, người dân phát hiện một nữ sinh 19 tuổi quê ở Đồng Nai.
Nằm bất động trong nhà trọ trên đường Bạch Đằng, phường 15 nên đã đến kiểm tra.
Tại đây người dân phát hiện cô gái đã tử vong, trên người có nhiều vết đâm.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh có mặt khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân vụ án mạng.
Được biết nạn nhân đang là sinh viên tại một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi bị sát hại, sống cùng hai người bạn tại phòng trọ này trong nhiều tháng qua.
Còn liên quan đến vụ án giết người xảy ra trên địa bàn thành phố.
Bạc Liêu vào dạng sáng ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Các đối tượng gồm Huỳnh Quang Tâm, Lương Anh Trên và La Hải Nhân.
Cùng chú tại thành phố Bạc Liêu.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 13 tháng 6.
Anh Trang Phi Thanh cùng với một số người bạn đến hát tại quán karaoke trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Trong lúc tính tiền ra về, anh Thanh xảy ra mâu thuẫn.
Với nhóm của Tâm, Nhân và Trên.
Trong lúc xô xát, anh Thanh đã bị nhóm này dùng dao đâm tử vong.
Chỉ một cái tát trong lúc tức giận mà có thể khiến người khác mất mạng.
Với hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người này.
Nguyễn Tuấn Em sinh năm 1978, trú tại ấp Thạnh Hòa, xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang tạm giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hồ Thanh Sơn sinh năm 1975, trú tại ấp Phú Hòa 2.
Xã Bình Hòa thường xuyên xảy ra cãi vã với vợ chồng Nguyễn Tuấn Em.
Khoảng 18 h 30 phút ngày ba tháng 7, khi trong người có hơi men, Sơn đến gây sự với Tuấn Em.
Bực tức vì bị xúc phạm, Tuấn Em đã tát Sơn một cái khiến Sơn ngã xuống nền xi măng.
Lúc này Sơn vẫn chưa có biểu hiện bất thường, nhưng đến khoảng 8 giờ sáng ngày hôm sau.
Người nhà phát hiện Sơn trong tình trạng hôn mê nên đã đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do thương tích nặng không thể cứu chữa, đến khoảng 2 giờ 15 phút ngày 5 tháng 7 thì Sơn tử vong.
Qua công tác khám nghiệm, xác định nguyên nhân dẫn đến cái chết của Sơn là do chấn thương sọ não.
Trên người có bệnh lý tim phổi mãn tính và sơ gan.
Sau khi sự việc xảy ra, Tuấn Em đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Nhóm 3 đối tượng sử dụng hung khí cướp giật tài sản trên tuyến quốc lộ 1A vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Ba đối tượng gồm Bùi Văn Long, Nguyễn Đình Công cùng chú tại huyện Nghi Lộc.
Và Phạm Đình Hùng, chú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Kết quả điều tra của cơ quan công an xác định do thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng này đã thuê xe máy từ thành phố Vinh dọc theo tuyến quốc lộ 1A để cướp giật tài sản.
Khi phát hiện mục tiêu, các đối tượng điều khiển xe máy áp sát bị hại, đối tượng ngồi sau cướp giật túi xách.
Thậm chí khi nạn nhân truy đuổi, các đối tượng còn dùng dao uy hiếp nạn nhân.
Và đây là nhóm đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là chọn thời điểm đêm khuya, nạn nhân chủ yếu là phụ nữ.
Sau mỗi vụ cướp giật, các đối tượng bán tài sản để tiêu xài cá nhân.
Sau đó thuê khách sạn chờ thực hiện phi vụ tiếp theo.
Thời gian gần đây trên địa bàn các vùng nông thôn thuộc tỉnh Cà Mau xuất hiện nhóm đối tượng.
Từ các tỉnh khác đến các huyện trong tỉnh để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng thủ đoạn là dùng vàng giả mang đi cầm.
Cố ở các cửa hàng vàng nhằm chiếm đoạt một số tiền lớn.
Trong lúc cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra truy xét.
Một đối tượng lừa đảo đã bị sa lưới nhờ vào sự cảnh giác của người dân.
Theo cơ quan chức năng, thủ đoạn của bọn chúng là mua vàng giả được chế tác.
Một cách hết sức tinh vi mà mắt thường khó phát hiện được.
Sau đó mang đi cầm hoặc bán tại các tiệm vàng ở vùng nông thôn.
Vì nghĩ các tiệm vàng ở đây sẽ không đủ kỹ thuật để phát hiện được.
Một số chủ tiệm vàng vì chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác.
Chỉ kiểm tra bằng mắt thường nên đã sập bẫy.
Sẵn đến các tiệm vàng ở vùng nông thôn thuộc các tỉnh lân cận như tỉnh Cà Mau, các cái huyện của tỉnh.
Bọn chúng đến lợi dụng cái lúc mà tiệm đông khách hết giờ sáng và giờ nghỉ trưa của các cái tiệm.
Do là chủ tiệm vàng là sơ hở mất cảnh giác.
Bọn chúng đem số vàng đó.
Là đến tiệm cầm hoặc là bán.
Nếu mà có giá trị hơn thì bọn chúng bán.
Thường là bọn chúng đi cùng một nhóm.
Bên cạnh sự lơ là mất cảnh giác của một số chủ tiệm vàng.
Thì vẫn còn nhiều chủ cơ sở cẩn trọng, ý thức cao trong việc phòng tránh.
Điển hình vào ngày 19 tháng 6.
Anh Nguyễn Phú Hảo, chủ tiệm vàng Phú Hảo.
Trú tại khóm 3 thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Phát hiện có một người phụ nữ lạ mặt ghé vào cơ sở.
Yêu cầu anh cầm một sợi dây chuyền.
Và một lắc vàng có trọng lượng gần 15 chỉ.
Với số tiền 26 triệu đồng.
Thấy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Anh cẩn thận thử số vàng trên và phát hiện là vàng giả.
Ngay lập tức anh điện báo cho cơ quan công an.
Bắt giữ người phụ nữ lạ mặt trên về hành vi lừa đảo. Ở trong thì lính nó cho hay nó cũng có cái này thấy cũng có khả nghi, thành ra là thì nó đem dụng cụ vô trong thử luôn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Nguyễn Thị Phước Mai.
Trú tại ấp Long Thạnh 2, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Qua làm việc, Mai khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã rủ một đối tượng khác.
Mua hai sợi dây chuyền và một lắc bằng vàng giả của một người dân ở cùng địa phương.
Sau đó đến tiệm vàng Phú Hào, huyện U Minh cầm cố nhằm kiếm tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Trong lúc thực hiện hành vi thì bị chủ cơ sở phát hiện, trình báo công an bắt giữ. Cũng cảnh báo cho các cái tiệm vàng thì khi mà các cái đối tượng đến cầm vàng thì chúng ta phải coi cho thật kỹ loại vàng gì, chúng ta phải nghi ngờ thì chúng.

trong lúc thực hiện hành vi thì bị chủ cơ sở phát hiện trình báo công an bắt giữ
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Ngọc Nam, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Hòa, xã Bình Tân, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, quý vị không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.